Với các tin tức mới nhất về an ninh trật tự.
Đang đưa con đi chơi gần công viên, người cha bị hiểu lầm là kẻ bắt cóc trẻ em và bị đâm thủng tim dẫn đến tử vong.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 17 giờ chiều qua 21 tháng 2 tại thị trấn Hậu Nghĩa, tỉnh Long An.
Cụ thể, vào khoảng 17 giờ chiều qua ngày 21 tháng 2, anh Lê Hoài Bảo, 28 tuổi, chú tỉnh Kiên Giang.
Đang dắt con đi chơi gần công viên ở thị trấn Hậu Nghĩa thì bất ngờ có một người phụ nữ bán vé số chưa xác định rõ tên.
Chi hô bắt cóc trẻ em. Nghe tiếng chi hô, Nguyễn Ngọc Hải Điền, 26 tuổi, đã chạy tới can thiệp.
Mặc dù anh Bảo đã giải thích là đang đưa con của mình đi dạo, nhưng Điền vẫn tỏ ra nghi ngờ, khiến hai bên xảy ra cự cãi.
Ngay lúc đó, Điền chạy vào một quán nước ở gần đó, lấy ra con dao và đâm trúng tim anh Bảo.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Đa khoa Hậu Nghĩa nhưng sau đó đã tử vong.
Nguyễn Ngọc Hải Điền bị tạm giữ. Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường để điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ việc, xử lý theo quy định.
Xảy ra mâu thuẫn, đối tượng Hà Duy Tuyết, 49 tuổi, trú tại xã Nông Hạ, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Đã không kiềm chế được bản thân mà dùng súng tự chế giải quyết mâu thuẫn khiến hai người thương vong.
Vụ án mạng xảy ra vào lúc 22 h 20 phút đêm qua 21 tháng 2 tại thôn Cao Thanh, xã Nông Hạ, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã bắt giữ đối tượng Tuyết ngay sau đó về hành vi giết người.
Vào thời điểm trên, sau bữa cơm, Tuyết đánh bài cùng vài người hàng xóm tại xưởng gỗ gần nhà.
Rồi phát sinh mâu thuẫn với anh Vũ Đình Bảy, 47 tuổi.
Tuyết đã chạy về nhà vác súng tự chế ra bắn vào bả vai anh Bảy.
Đang đả hung hãn vì đã có hơi men và ấm ức về chuyện đất đai với gia đình em rể là Hà Văn Thọ, 46 tuổi, trú cùng thôn.
Tuyết đã lấy thêm viên đạn và chạy sang nhà Thọ, dùng đá ném vào cửa.
Thọ vừa mở cửa bước ra thì bị Tuyết bắn. Viên đạn trúng lồng ngực khiến Thọ gục tại chỗ.
Tuyết tiếp tục vác súng đi, trên đường gặp trưởng thôn, đồng thời là công an viên.
Vận động, Tuyết đã ra đầu thú.
Hai nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng, Thọ đã tử vong.

Màu nâu vàng nghi là thuốc nổ và một số vật dụng khác. Tuyết là người nghiện ma túy, từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích, một tiền sự về tội đánh bạc.
Không chỉ bắt giữ người trái pháp luật, nhóm đối tượng còn đánh đập, cắt tóc, dùng xích khóa nạn nhân để ép làm nhân viên quán karaoke.
Các đối tượng này vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Ba đối tượng gồm Dương Quang Hải sinh năm 1993, Nguyễn Văn Hoàng sinh năm 1997 và Nguyễn Văn Việt.
Sinh năm 2003. Khoảng đầu tháng 1 năm 2019, các đối tượng đã bắt giam giữ trái pháp luật đối với một người phụ nữ sinh năm 1991.
Trú tại thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội, tại khu nhà trọ của các đối tượng ở xã Tân Hương, thị xã Phổ Yên.
Mục đích để ép người phụ nữ này làm nhân viên phục vụ quán karaoke dưới sự quản lý của các đối tượng.
Trong khoảng 20 ngày bắt giữ, các đối tượng đã có các hành vi như đánh đập, cắt tóc, dùng xích để khóa người phụ nữ này.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an thị xã Phổ Yên.
Tỉnh Thái Nguyên đã giải cứu nạn nhân và bắt giữ các đối tượng trên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Hà Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Quang Huy, 40 tuổi, là phó giám đốc Ban Quản lý rừng đặc dụng Phong Quang.
Trực thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hà Giang để điều tra về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản. Theo kết quả điều tra, từ năm 2016 đến năm 2017, cán bộ Ban Quản lý rừng đặc dụng Phong Quang.

Tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu, Công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Quang Huy để điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố và bắt tạm giam hai cán bộ ban quản lý rừng đặc dụng Phong Quang.
Dùng tiền giả trộn lẫn với tiền thật để đem đi tiêu thụ hoặc là dùng tiền giả mua những mặt hàng giá trị thấp để nhận lại tiền thật.
Là thủ đoạn mà các đối tượng tội phạm mua bán tiêu thụ tiền giả thường sử dụng.
Và đáng nói là đối tượng mà bọn chúng nhắm vào thường là những người buôn bán nhỏ, người già ở các vùng quê nông thôn để thực hiện hành vi tiêu thụ tiền giả.
Trong thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Kiên Giang, tình trạng tàng trữ, lưu hành và tiêu thụ tiền giả diễn biến phức tạp, gây lo lắng cho nhân dân.
Việc phát hiện, đấu tranh làm rõ hành vi của các đối tượng vận chuyển, lưu hành, tàng trữ tiền giả là trách nhiệm không chỉ của lực lượng công an.
Mà rất cần sự cảnh giác và tinh thần tố giác tội phạm của người dân.
Khoảng 14 h ngày 4 tháng 1 năm 2019, hai đối tượng là nam giới đi xe máy vào tiệm tạp hóa của một người phụ nữ ở xã Thạnh Yên A, huyện U Minh Thượng.
Mua hai gói thuốc lá hiệu Z rồi đưa tiền mệnh giá 500.000 đồng để nhận tiền thối lại 470.000 đồng.
Sau khi hai vị khách bỏ đi, người phụ nữ này xem kỹ tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng thì phát hiện là tiền giả, đã đến công an để trình báo.
Nhận được hồ sơ vụ án điều tra theo thẩm quyền từ công.
An huyện U Minh Thượng, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Kiên Giang đã nhanh chóng vào cuộc điều tra xác minh truy xét.
Qua gần một tuần lần theo dấu vết tội phạm, hai đối tượng dùng tiền giả để mua thuốc lá của người phụ nữ đã bị phát hiện.
Đó là Lưu Văn Trẻ và Nguyễn Đồng Hồ.
Thủ đoạn thường dùng cái tiền giả đó là dùng cái tiền mệnh giá cao để mua những hàng hóa nhỏ lẻ để được thối lại cái tiền thật.
Đáng chú ý là đặc điểm cái tờ tiền khác lạ như là về kích cỡ.
Về cái độ bóng thô, đặc biệt là màu sắc như nó nhạt mờ và dễ phai màu lem.
Và chất liệu làm từ tiền giả thì mình dễ phân biệt đó là cái độ đàn hồi của tờ tiền.
Khi cái tờ tiền mà mình để trên lòng bàn tay rồi mình bóp lại mà mình buông ra cái tờ tiền mà nó bị co rúm lại thì chắc chắn đó là tiền giả.
Cho nên là khi bà con mà phát hiện những trường hợp có dấu hiệu nghi vấn có liên quan đến việc sử dụng tiêu thụ tiền giả.
Thì thứ nhất là hô quán lên và là tiến hành bắt giữ hoặc là báo cho cái cơ quan chức năng, cơ quan công an gần nhất. Mở rộng điều tra vụ án và củng cố chứng cứ, ngày 13.

ngày mười ba tháng một năm hai nghìn mười chín cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh kiên giang đã khởi tố vụ án khởi tố bị can
Bắt tạm giam 6 đối tượng gồm Lưu Văn Trẻ, Nguyễn Đông Hồ, Nguyễn Văn Hậu, Phạm Văn Mẫn, Nguyễn Văn Hải và Cao Hữu Đô.
Về hành vi tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Trong đó Hậu và Mẫn trực tiếp đến thành phố Hồ Chí Minh mua tiền giả về, sau đó đưa cho các đối tượng còn lại đi tiêu thụ.
Tính từ ngày 21 tháng 11 năm 2018 đến cuối năm 2018, Hậu và Mẫn đã thực hiện trót lọt 6 lần mua tiền giả.
Với tỷ lệ là 5 triệu đồng tiền thật mua được 15 triệu đồng tiền giả.
Tổng số tiền giả mà hai đối tượng này mua được là gần 75 triệu đồng, đem về địa bàn tỉnh Kiên Giang.
Đưa lại cho trẻ Hải, Đô.
Và hồ đi tiêu thụ.
Cơ quan điều tra đã thu giữ được trên 40 triệu đồng tiền giả mệnh giá 500.000 và 50.000 đồng.
Qua đây cũng khuyến cáo nhân dân, nhất là bà con ở vùng sâu, vùng xa.
Những bà con là kinh doanh mua bán nhỏ lẻ như là các tiệm tạp hóa.
Rồi bán vé số, rồi bán hàng nước, rồi cây xăng nên đề cao cảnh giác.
Chú ý biểu hiện hoạt động của đối tượng như.
Là thường đi trên xe Honda và thường là đi hai đối tượng.
Một đối tượng vào tiêu thụ tiền giả, còn một đối tượng thì ngồi trên xe cảnh giới.
Khi mà đã phát hiện thì tẩu thoát.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang cũng thông báo.
Ai là người bị hại của hành vi tiêu thụ tiền giả nêu trên.
Đến trình báo để xử lý nghiêm các đối tượng này theo quy định của pháp luật.
Trong vòng chưa đầy một tháng, gây ra 6 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Lệ Thủy.
đối tượng dương văn thương sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
1994 vừa bị công an huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình bắt giữ.
Trước đó, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân và của bị hại trên địa bàn.
Đã bị mất cắp một số xe máy.
Công an huyện Lệ Thủy đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Qua sàng lọc các đối tượng thấy nổi lên Dương Văn Thương.
Quá trình gọi hỏi đấu tranh, Thương đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Dương Văn Thương khai từ giữa tháng 12 năm 2018 đến đầu tháng 1 năm 2019.
Đã gây ra 6 vụ trộm cắp xe máy.
Sau khi lấy trộm các chiếc xe máy đắt tiền, Thương chỉ bán với giá là 1,2 cho đến 3 triệu đồng mỗi chiếc.
Để dùng cho việc tiêu xài cá nhân.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lệ Thủy đã thu giữ được hai chiếc xe máy.
Là tăng vật vụ án và trao trả lại cho bị hại.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội vừa bắt giữ đối tượng Đỗ Ngọc Anh, sinh năm 1964.
Về hành vi giết người.
Nạn nhân là bà Đặng Thị Hải, sinh năm 1960.
Trú tại khu Chiến Thắng, thị trấn Xuân Mai, Chương Mỹ, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, đối tượng Đỗ Ngọc Anh khai nhận khoảng 3 giờ ngày 31 tháng 1 năm 2019.
Ngọc Anh điều khiển xe ô tô Toyota Hiace 16 chỗ màu xanh.
Biển kiểm soát 29D 12263 đi từ nhà riêng đến nhà chị Hải.
Khoảng 9 giờ thì thực hiện hành vi giết chị Hải.
Sau đó Ngọc Anh lấy chăn phủ lên thi thể chị Hải và điều khiển ô tô về nhà.
Khoảng 22 giờ cùng ngày.
Ngọc Anh điều khiển ô tô trên chở xác chị Hải từ thị trấn Xuân Mai, Chương Mỹ, Hà Nội.
đi về hướng cầu Đông Trù thuộc địa phận huyện Đông Anh.
Khi đến cột đèn cao áp T4P trên 38 đường Hoàng Sa, huyện Đông Anh.
Ngọc Anh dừng xe ở vỉa hè khoảng 45 phút rồi đi đến giữa cầu Đông Trù.
Hướng Long Biên đi Đông Anh ném thi thể chị Hải xuống sông Đuống.
Sau đó khoảng 4 giờ ngày 1 tháng 2 năm 2019.
Ngọc Anh đi theo hướng đường Trường Sa về xã Liên Hà, Đông Anh, Hà Nội.
Để phục vụ công tác điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội.
Đề nghị tất cả công dân, các lái xe, nếu ai phát hiện xe ô tô có đặc điểm như trên.
Lưu thông trong khu vực từ khu Chiến Thắng, thị trấn Xuân Mai đi về cầu Đông Trù.
Đi về hướng xã Liên Hà, Đông Anh, Hà Nội trong thời gian từ 3 giờ ngày 31 tháng 1.
Đến 4 giờ ngày 1 tháng 2 năm 2019 hoặc tin tức có liên quan.
Thì liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Qua đội điều tra trọng án, phòng cảnh sát hình sự công an.
tiếp theo biên tập viên đinh hạnh sẽ truyền đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm
Quyết. Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý.
Vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Đối tượng Nguyễn Văn Phương sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại xã Thạch Cẩm, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Nguyễn Đình Bình sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Thôn, xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Lê Văn Trình sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Khê, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
và số máy đường dây nóng sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi hai nghìn bốn trăm bảy mươi một hoặc sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Xin chào quý vị và các bạn.
Dưới tác động của không khí lạnh tràn xuống nước ta, đêm qua và sáng nay Bắc Bộ đã có mưa, đồng thời nền nhiệt độ giảm mạnh.
Theo dự báo trong đêm nay và ngày mai, không khí lạnh sẽ tiếp tục dồn sâu hơn xuống phía Nam và khuếch tán sang phía Tây.
Vì thế mưa sẽ lan hơn sang các tỉnh phía Tây Bắc Bộ nhưng không nhiều.
Tại đây trời vẫn có nắng và nền nhiệt vẫn ở mức cao, dao động từ 23 đến 27 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ vào ngày mai có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trời lạnh vào ban ngày và rét vào đêm và sáng, nhiệt độ phổ biến ở mức 21 đến 24 độ.
Riêng khu vực vùng núi nhiệt độ thấp hơn từ 16 đến 19 độ.
Trong khi đó về đêm và sáng, nhiệt độ phổ biến giao động từ 16 đến 19 độ, còn vùng núi sẽ thấp hơn.
Trong 2 ngày tiếp theo, khối khí lạnh có cường độ ổn định dần và suy yếu nhưng khá chậm.
Vì thế nhiệt độ ban đêm cũng như ban ngày sẽ nhích dần, trời vẫn còn lạnh vào ban ngày và rét về đêm.
Không khí lạnh cũng ảnh hưởng đến cả các tỉnh.
Hành từ Thanh Hóa trở vào cho đến phía bắc của Quảng Trị, khiến cho trời nhiều mây và có mưa.
Nền nhiệt tại khu vực này trong 3 ngày tới vì thế sẽ giảm, phổ biến ở mức 25 hai mươi 28 độ.
Trong khi đó, phần từ phía Nam, Quảng Trị trở vào cho đến tận Huế.
Dự báo trong 3 ngày tới, thời tiết tại đây khá ổn định.
Mưa chỉ xảy ra ở một vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ trưa chiều phổ biến ở mức 29 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết khá ổn định.
Khi trong 3 ngày tới nơi đây vẫn tiếp tục.
Đêm có mưa rào vài nơi, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động ở trong ngưỡng 29 đến 32 độ.
Về đêm nhiệt độ giảm xuống chỉ còn trong khoảng 22 đến 25 độ.
Đến với các tỉnh vùng cao Tây Nguyên, thời tiết tại đây từ ngày 23 cho đến ngày 25 tháng 2.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất vào thời điểm trưa chiều sẽ ở mức 29 ba mươi hai độ.
Về đêm giảm xuống còn 17 đến 20 độ, trời xe lạnh.
Xa hơn về phía Nam.
Hôm nay, ngày mai cũng như là vài ba ngày tới, khu vực Nam Bộ tiếp tục chịu sự chi phối.
Của khối khí biển khổng lồ ở các mực khí quyển trên cao.
Vì thế thời tiết tại đây tiếp tục ít mưa, ngày nắng nhiều.
Và đây cũng là khu vực có nền nhiệt cao nhất trên cả nước, phổ biến từ 32 đến 34 độ.
Riêng khu vực miền Đông Nam Bộ tiếp tục xuất hiện nắng nóng cục bộ với mức nhiệt xấp xỉ.